các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Toàn tỉnh Hải Dương đang theo dõi sức khỏe 1.463 người Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam.
Chưa qua 14 ngày, sức khỏe của những người này đều trong tình trạng bình thường.
Công an tỉnh Lào Cai vào ngày hôm qua đã triệu tập Nguyễn Thị Khánh Linh.
Trú tại phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, có hành vi sử dụng Facebook cá nhân.
Tung tin không chính xác với nội dung người Trung Quốc bất ngờ tử vong giữa đường.
Tại phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai gây hoang mang trong dư luận.
Qua xác minh từ các cơ quan chức năng, không có người Trung Quốc nào tử vong tại khu vực nói trên.
Trước đó vào hồi 18 h ngày 9 tháng 2 năm 2020, Công an thành phố Lào Cai nhận được tin báo.
Một người nam giới tử vong trong một cơ sở tắm lá thuốc.
Sau khi tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và kết luận nguyên nhân tử vong là do sốc ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai đã lập biên bản vi phạm, đồng thời yêu cầu chị Linh cam kết không tái phạm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với 11 đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Tất cả 11 đối tượng này đều trú tại Buôn Gia, xã Ea Chun, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Và do Y Tuân Nie 15 tuổi cầm đầu.
Trước đó vào ngày 29 tháng 1, Y Chong Krong Bông và Iwua Brong Kông cùng 11 thanh niên khác.
Đều trú tại buôn Băng Cung, xã Ea Chun, huyện Crong Bông.
Mang theo hung khí đến tìm nhóm thanh niên của Buôn Gia để đánh.
Khi đến trước cổng chào Buôn Gia, nhóm Ychôn đã dùng hung khí chặt phá cổng chào.
Lúc này nhóm Y Tuân biết chuyện nên đã kéo về cổng chào của buôn mình nhằm đánh trả.
Tại đây cả hai nhóm đã xảy ra hỗn chiến, hậu quả làm hai thanh niên của buôn Băng Cung.
Lai Iwak Bơ Crong tử vong trên đường đến bệnh viện.
Còn Y Chong Bơ Crong bị thương rất nặng, hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Còn tại Bến Tre, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại vừa khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng Nguyễn Văn Nam sinh năm 1968, trú tại xã Thạnh Phước, huyện Bình Đại.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, Nguyễn Văn Nam và anh Đặng Nhật Linh trú tại Thạnh Trị, huyện Bình Đại.
Có hai thửa đất tiếp giáp nhau tại ấp Phước Hòa, xã Thạnh Phước.
Trong quá trình canh tác hai bên có phát sinh mâu thuẫn tranh chấp danh giới đất.
Vụ án đã được Tòa án Nhân dân huyện Bình Đại thụ lý, đang trong quá trình giải quyết.
Thửa đất tranh chấp này anh Linh đã cho anh Phạm Văn Tài trú tại xã Thạnh Phước thuê lại.
Vào ngày 19 tháng 8 năm 2019, anh Tài cùng con trai là Phạm Văn Lâm đến cắt cỏ trên bờ giáp danh.
Với hai phần đất của Nam thì xảy ra cự cãi với cha con Nam.
Nam đã lấy dao chém anh Tài bị thương với tỷ lệ thương tích 18%.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Sông Hinh của tỉnh Bến Tre đã.
Công an huyện Sông Hinh của tỉnh Phú Yên đã bắt giữ được đối tượng Lê Văn Hiệp.
Sơn Hòa về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Hiệp khai nhận chuyên thực hiện các vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Sông Hinh.
Và đã cùng với vợ là Đường Thị Nga trộm cắp được 4 chiếc xe mô tô rồi đem bán lấy tiền tiêu xài.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Sông Hinh tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.